Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình Y tế 360 trên truyền hình Nhân dân.
Chương trình được phát sóng lúc 18 h thứ hai hàng tuần.
Truyền tải những thông tin y tế nổi bật trong nước và trên thế giới.
Thưa quý vị, thuốc lá điện tử chứa nhiều chất độc hại, gây nghiện, gây bệnh tật và tử vong.
Theo Liên minh Kiểm soát thuốc lá Đông Nam Á Sitka, đa phần thuốc lá điện tử có chứa nicotine.
Chất gây nghiện cao là nguyên nhân gây các bệnh lý về tim mạch, hô hấp, tiêu hóa và cả ung thư.
Sử dụng nicotine quá liều gây ngộ độc. Độc hại là như vậy.
Nhưng tỷ lệ học sinh dùng thuốc lá điện tử đang tăng nhanh trong những năm gần đây.
Cần phải có những chế tài đủ mạnh để kiềm chế sự du nhập và phát triển của thuốc lá điện tử vào Việt Nam.
Nội dung chính sẽ được đề cập ngay sau phần tin tức ngày hôm nay.
Tiến sĩ Rosamund Lewis, trưởng nhóm kỹ thuật của Tổ chức Y tế Thế giới về bệnh đậu mùa khỉ.
Nói rõ, WHO đang lo ngại sẽ có thêm các ca bệnh lây truyền từ Cộng hòa Dân chủ Congo.
Theo thông báo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mới đây cảnh báo dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Ở Cộng hòa Dân chủ Congo có thể lan rộng ra quốc tế do đang có xu hướng gia tăng số ca mắc do lây truyền qua đường tình dục.
Tiến sĩ Rosamund Lewis, trưởng nhóm kỹ thuật của WHO về bệnh đậu mùa khỉ.
Nói rõ WHO đang lo ngại sẽ có thêm các ca bệnh lây truyền từ Cộng hòa Dân chủ Congo.
Tại đây đã xảy ra một đợt bùng phát dịch bệnh lan rộng nhanh chóng ở Cộng hòa Dân chủ Congo.
Trong năm nay với hơn 13.000 trường hợp nghi mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Cao gấp đôi số lượng được báo cáo trong bất kỳ năm nào trước đó.
Ngoài ra đã có hơn 600 người trong số này thiệt mạng.
WHO cho biết sẽ cử một nhóm chuyên gia đến Cộng hòa Dân chủ Congo để đánh giá thực tế tình hình.
Trước đó, tổ chức này cũng đã gióng hồi chuông cảnh.
Báo về dịch bệnh ở Cộng hòa Dân chủ Congo từ cuối tháng 11.
Đậu mùa khỉ là một bệnh truyền nhiễm, lần đầu tiên được xác định ở người vào năm 1900.
Tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Bệnh này đã lưu hành trong nhiều năm ở một số quốc gia Tây và Trung Phi.
Khi virus lây truyền từ động vật bị nhiễm bệnh sang người.
Trong thông cáo mới nhất, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết biến thể mới JN1 của virus SARS-CoV-2.
Đang gia tăng nhanh chóng trên phạm vi toàn cầu.
Đây là biến thể phụ nhánh BA.
6 của Omicron và thuộc nhóm biến thể cần quan tâm VOI.
Trong phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Theo Cục Y tế Dự phòng, hiện chưa có bằng chứng về sự tăng nặng do biến thể mới JN.1 gây ra.
So với các biến thể trước đó.
Nguy cơ sức khỏe cộng đồng vẫn được đánh giá ở mức độ thấp, ở cấp độ toàn cầu.
Tuy nhiên, số mắc COVID-19 nói riêng và các bệnh đường hô hấp khác nói chung.
Được dự báo sẽ gia tăng trong thời gian tới, nhất là ở các quốc gia đang bước vào mùa đông.
WHO phân loại các biến thể của SARS-CoV-2 thành 4 nhóm.
Cụ thể gồm biến thể cần quan tâm, biến thể đáng lo ngại, biến thể được theo dõi.
Và biến thể gây hậu quả nghiêm trọng.
Để tiếp tục kiểm soát hiệu quả, bền vững với COVID-19.
Và chuẩn bị sẵn sàng chủ động ứng phó trong trường hợp bệnh quay trở lại.
Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch kiểm soát, quản lý bền vững bệnh COVID-19.
Giai đoạn 2023-2025, trong đó có phương án sẵn sàng đảm bảo công tác y tế.
Trong tình huống.
Dịch COVID-19 có biến chủng mới nguy hiểm hơn, bùng phát mạnh trên diện rộng.
Vượt quá năng lực của hệ thống.
Việt Nam hiện vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao.
Cụ thể, trong 9 tháng đầu năm 2023 đã phát hiện hơn 78.600 trường hợp mắc lao các thể.
Tăng gần 2.000 bệnh nhân.
Số lượng tăng này tương đương tăng 2% so với cùng kỳ năm 2022.
Và tăng 32,3% so với cùng kỳ năm 2021, năm chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Của dịch bệnh COVID-19.
Theo số liệu được công bố tại Hội nghị tổng kết chương trình chống lao quốc gia năm 2023.
Và trọng tâm công tác năm 2024 cho thấy, trong 9 tháng đầu năm 2024,
Hai mươi ba, phát hiện trường hợp mắc lao các thể, tăng gần 2.000 bệnh nhân.
Tương đương tăng 2% so với cùng kỳ năm 2022.
Cùng đó cũng phát hiện lao kháng đa thuốc 9 tháng đầu năm 2023 là hơn 2.700 bệnh nhân.

Để loại bỏ bớt gánh nặng và kiểm soát bệnh lao.
Trong năm 2023, chương trình chống lao cũng đã chuyển thành công thanh toán thuốc lao.
Từ nguồn ngân sách nhà nước sang nguồn quỹ bảo hiểm y tế.
Cũng như vận động sự hỗ trợ của Bộ Y tế để áp dụng các chính sách hỗ trợ thanh toán.
Các dịch vụ khác về khám chữa bệnh lao qua nguồn quỹ bảo hiểm y tế một cách thuận tiện và hiệu quả.
Đã bước đầu đạt được những thành tựu tích cực trong việc áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong công tác chẩn đoán bệnh lao. Bệnh lao vẫn là nguyên nhân gây tử vong đứng thứ hai trên thế giới.
Trong số các bệnh truyền nhiễm vào năm 2022.
Chỉ sau COVID-19 và các mục tiêu toàn cầu trong công tác chống lao.
Hiện nay vẫn đang hoàn toàn bị chậm tiến độ.
Bộ Y tế đặt mục tiêu đưa thêm 4 loại vaccine Rota, vaccine phế cầu, vaccine HPV.
Vaccine cúm mùa vào chương trình tiêm chủng mở rộng trong lộ trình từ nay cho đến năm 2030.
Thông tin từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế, trong năm qua, chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đã thực hiện khoảng 20 triệu mũi tiêm cho trẻ em và phụ nữ mang thai.
Hiện chương trình tiêm chủng mở rộng trên toàn quốc có 11.000 điểm cố định, nếu tính cả điểm lưu động là 15.000 điểm.
12 mục tiêu tiêm chủng mở rộng đạt được trong năm qua như không để bại liệt quay trở lại.
Tỷ lệ huyện duy trì thành quả.
Loại trừ uốn ván sơ sinh đạt 100%.
Tỷ lệ trẻ dưới 1 tuổi được tiêm chủng đầy đủ đạt trên 90.
Tỷ lệ phụ nữ có thai được tiêm đủ mũi vaccine uốn ván trên 85%.
Dự kiến vaccine Rota phòng tiêu chảy sẽ được triển khai tiêm từ quý 1 năm 2024 tại 33 tỉnh thành.
Trước tình trạng thiếu hụt vaccine 5 trong 1.
Hiện chương trình tiêm chủng mở rộng đã tiếp nhận 490.600 liều vaccine DPT, VGB, HIB.
Để triển khai trong tiêm chủng thường xuyên cho các tháng đầu năm 2024.
Do chính phủ Úc viện trợ.
Ưu tiên trẻ từ 2 tháng tuổi nhưng chưa được tiêm mũi một vaccine DPT, VGB, HIB.
Bao gồm cả trẻ trên 12 tháng, ưu tiên trước cho nhóm tuổi nhỏ nhất.
Tiêm trả mũi 2, mũi 3 cho trẻ chưa được tiêm đủ 3 mũi vaccine DPT, VGB, HIB gồm cả trên 12 tháng.
Chương trình Y tế 360 sẽ tiếp tục với nội dung thuốc lá điện tử, tác hại đã rõ, quản lý chưa nghiêm.
Thưa quý vị, việc sử dụng các chất kích thích, chất gây nghiện ở học đường hiện nay đang là hiện tượng đáng báo động.
Gần đây, trào lưu thuốc lá điện tử hay thuốc lá thế hệ mới đang ngày càng xâm nhập nhiều vào trường học.
Gây ảnh hưởng xấu tới hành vi, lối sống, sức khỏe của học sinh tuổi vị thành niên.
Lứa tuổi hiếu kỳ, tò mò và thích khám phá.
Hầu hết các mẫu thuốc lá điện tử hiện nay sử dụng ống chứa dung dịch.
Loại dùng một lần hoặc có thể bơm dịch vào để dùng tiếp.
Tuy nhiên, một số thành phần chất ma túy cũng có thể được cho vào dưới dạng chất lỏng.
Để tăng cảm giác của người dùng, không rõ nguồn gốc và nồng độ, vì thế gây ra những hệ lụy khôn lường. Độc.
Hại là vậy, nhưng việc mua bán sử dụng thuốc lá điện tử vẫn diễn ra công khai.
Và cần phải quản lý nghiêm hơn để loại bỏ thuốc lá điện tử.
Ra khỏi cuộc sống.
Thuốc lá điện tử có rất nhiều tên gọi khác nhau như vape.
Thuốc lá Vaporizer, Acid, E-Haka, Vape, bút vape, NDS.
Hệ thống điện tử cung cấp nicotine NNDS, hệ thống phân phối không chứa nicotine.
Được thiết kế đa dạng với hình dáng bắt mắt, có thể giống điếu thuốc lá truyền thống.
hoặc giống như bút, ổ đĩa, hình thỏi son.
Do vậy, học sinh dễ dàng sở hữu thuốc lá điện tử với đủ hình dạng có thể mang vào lớp.
mà không bị phát hiện.
Sự mới lạ của thuốc lá điện tử với hương thơm hấp dẫn, kẹo, trái cây.
Cùng những lời quảng cáo không gây hại, văn hóa hút thuốc lành mạnh, sành điệu.
Thuốc lá thế hệ mới.
Đã đánh trúng vào tâm lý thích thể hiện cái tôi của tuổi mới lớn.
Và nhanh chóng xâm nhập vào trường học.
Đã có không ít trường hợp học sinh được đưa vào cấp cứu.
Trong trạng thái kích thích, loạn thần, ảo giác.
Hoặc suy hô hấp do ngộ độc các chất trong thuốc lá điện tử.
Đáng tiếc là khi sử dụng thuốc lá điện tử, các em không hề hay biết.
Mình có thể đang sử dụng một loại ma túy mới.
Việc thuốc lá điện tử hiện nay đang thịnh hành rất nhiều trên thị trường.
Và cái việc mua bán nó thì cũng nó chỉ xử lý ở cái góc độ là hàng hóa.
Và tem nhãn và chất lượng.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ có văn bản về cái việc là đưa chất ADB là chất cấm.
Thì là một số loại thuốc lá điện tử có chứa chất này.
thì các đối tượng đã thay đổi phương tiện
Hoạt động từ cái việc là đối tượng bán công khai trên mạng xã hội.
Và công khai tại các cửa hàng thì hiện nay thì các đối tượng.
Đã hoạt động một cách bí mật.
Thanh niên này thường xuyên sử dụng thuốc lá điện tử thay cho thuốc lá điếu.
Vì cho rằng sành điệu và cũng an toàn hơn.
Tuy nhiên sau đó anh liên tục bị các cơn tức ngực.
Đi khám ở bệnh viện được chẩn đoán viêm phổi.
Tức ngực, rồi buổi sáng ngủ dậy thì cũng ho, có đờm.
Rồi có một số ngày thì nó có những cái tia máu nhỏ.
Khi mà buổi sáng thức dậy thì cũng rất là lo lắng.
Chỉ nghĩ là viêm họng thông thường thôi.
Cũng không nghĩ là thuốc lá điện tử này nó có cái tác hại như vậy.
Bệnh nhân 17 tuổi này vừa nhập viện sau khi ngộ độc thuốc lá điện tử có chứa ma túy.
Được biết, bệnh nhân đã sử dụng thuốc lá điện tử được gần 2 năm.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân mất ngủ nhiều đêm, xuất hiện ảo giác có người lạ bên cạnh.
Các bác sĩ cho biết đây là biểu hiện điển hình của ngộ độc ma túy.
Sử dụng thuốc lá điện tử gây ra các tác hại trầm trọng cho sức khỏe con người.
Thuốc lá điện tử chứa nicotine là chất gây nghiện, vì thế trẻ có thể vật vã khó chịu khi sử dụng.
Nicotine còn gây hại cho sự phát triển não bộ ở trẻ em, gây suy giảm trí nhớ.
Ảnh hưởng đến trí tuệ do não bộ của trẻ chưa hoàn thiện.
Thậm chí có thể gây ra nguy cơ đau thắt ngực, suy tim, đột quỵ, suy giảm miễn dịch, giảm sức đề kháng.
Thuốc lá điện tử với các ống dung dịch đốt không có định lượng về nồng độ nicotine và tạp chất.
Dẫn đến nguy cơ người sử dụng tăng liều lượng nicotine và gây ra ngộ độc cấp tính, thậm chí tử vong.
Thuốc lá điện tử kể cả không có cho ma túy nhưng mà bên trong nó có rất nhiều các cái chất để tạo màu, tạo khói, tạo hương vị, rất nhiều thứ.
Rất phức tạp, nó thay đổi rất theo thời gian, theo thị hiếu và các thứ.
Nó gây tổn thương phổi rất nặng nề, tổn thương các cơ quan trong cơ thể, trên tim mạch, trên hô hấp.
Rõ ràng là dứt khoát phải tránh xa, tuyệt đối không dùng kể cả thuốc lá điện tử.
Mà tiền lá điện tử chúng ta cố gắng cấm được, không được lưu hành ở Việt Nam.
Chứ nếu không cực kỳ nguy hiểm, sẽ một loạt các thế bệnh thế hệ mới mà chúng ta, xã hội chúng ta sắp tới, người chúng ta sẽ phải đối mặt, sẽ phải giải quyết.
Trên thị trường có khoảng 20.000 loại hương liệu để sản xuất thuốc lá điện tử.
Trong đó có nhiều loại chưa được đánh giá toàn diện về mức độ ảnh hưởng tới sức khỏe.
Những hương liệu này được bày bán công khai như các loại thuốc lá thông thường.
Hoặc nút bóng của sản phẩm thông thường học sinh hay dùng tại các cửa hàng tạp hóa.
Lướt Face và các hội nhóm mua bán thuốc lá điện tử, người mua có nhiều lựa chọn từ giá rẻ đến siêu giảm giá.
Cùng với đó là việc giới thiệu sản phẩm có ưu đãi lớn khi chốt đơn và miễn ship hàng, giao tận nơi.
Điều đáng lo ngại là hầu hết các nơi kinh doanh thuốc lá điện tử đều quảng cáo với nhiều lời lẽ hấp dẫn.
Mê hoặc giới trẻ như sành điệu, dễ sử dụng, không gây nghiện và từ bỏ được thuốc lá truyền thống.
Người bán khẳng định 100% không độc hại.
Thế nhưng có rất nhiều trường hợp người mua bị ngộ độc sau khi sử dụng loại thuốc lá này.
Từ trước đến giờ chúng ta nghe nói đến cái ma túy thì nó chỉ là hút, hít và chích, đúng không ạ?
Nhưng bây giờ thì ma túy nó núp bóng dược phẩm, nó núp bóng thực phẩm mà ma túy nó ăn được.
Và đặc biệt các loại ma túy này thì nó trông không khác gì những loại thực phẩm thông thường, để mà phát hiện nó thì rất khó khăn.
Cho nên là chúng tôi tăng cường tuyên truyền các loại hình ảnh, loại ma túy này.
Nhằm để không chỉ là để có thầy cô giáo mà để cho cả bố mẹ học sinh cũng như các em học sinh là nắm bắt được là.
Loại ma túy đấy nó sẽ có hình dạng như thế nào để chủ động phòng tránh để không bị kẻ khác lợi dụng.
Lợi dụng cái công nghệ 4.0 thì các đối tượng hiện tại là tổ chức mua bán trên các cái nền tảng mạng xã hội.
Tuy nhiên thì cái này thì chúng tôi cũng đã nhận biết ra và cũng nhận dạng ra, cũng đã đấu tranh bắt giữ nhiều vụ và nhiều đường dây.
Và hiện tại thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đang chỉ đạo công an các địa phương để đấu tranh bóc gỡ.
Mới đây, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, nhiều đại biểu Quốc hội đã đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Về việc quản lý các loại hương liệu thuốc lá điện tử hiện đang tràn lan trên thị trường.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết, quan điểm của Bộ Y tế là cấm loại hình này.
Nhưng Bộ Tư pháp cho rằng cần nghiên cứu quy định và đưa vào nghị định kinh doanh thuốc lá.
Bộ Công Thương đang xây dựng phương án quản lý, tiếp cận quan điểm của Bộ Y tế là cấm.
Trình Thủ tướng theo hướng phù hợp hiến pháp, luật đầu tư, chiến lược quốc gia, sức khỏe con người.
Theo đó, Bộ Công Thương sẽ đưa mặt hàng thuốc lá thế hệ mới vào đối tượng điều chỉnh của nghị định.
Thay thế Nghị định số 67/2013 NDCP về kinh doanh thuốc lá để có hướng quản lý phù hợp.
Hy vọng với những tiếng nói mạnh mẽ của các đại biểu Quốc hội, chuyên gia y tế, nhà khoa học.
Và đặc biệt là cam kết của Bộ trưởng Bộ Công Thương, thuốc lá điện tử sẽ dần được quản lý một cách chặt chẽ.
Phù hợp với luật pháp Việt Nam, bảo đảm cuộc sống mạnh khỏe, hạnh phúc, bình an trong mỗi nếp nhà. Những nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Y tế 360 ngày hôm nay. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.